Trên địa bàn huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị có rất nhiều cây cầu đã được xây dựng và sử dụng gần 40 năm qua.
Và đến nay đang bị xuống cấp rất nghiêm trọng, gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân đi qua đây, đặc biệt là trong mùa bão lũ.
Cầu Xóm Sen này là nơi lưu thông độc đạo của hơn 300 hộ dân ở thôn Mị Trường, xã Hải Trường, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Cầu đã xuống cấp nghiêm trọng, nhưng hàng ngày người dân và các em học sinh vẫn phải đi trên chiếc cầu này.
Mặc dù biết là rất nguy hiểm.
cầu xóm sen này là nơi lưu thông độc đạo của hơn ba trăm linh hộ dân ở thôn mỹ trường xã hải trường huyện hải trường huyện hải trường thuê là độc đạo

Làm bằng sắt và bê tông này, thời gian sử dụng đã quá lâu nên phần chân mố bằng sắt đã gần gãy.
Chỉ cần có một cơn lũ lớn xảy ra thì chiếc cầu này sẽ khó mà trụ được. Kính đề nghị quý cấp trên có sự quan tâm đầu tư để nâng cấp sửa chữa cầu Giảm này, phục vụ tốt cho việc đi lại và sản xuất của nhân dân.
Hiện toàn huyện Hải Lăng có 116 cầu dân sinh thôn xóm.
Trong đó có 30 cầu tạm bợ và có 5 cầu nằm trong tình trạng như thế này.
Hiện nay là có cái dự án mà eo ram thì là đã lập hồ sơ và gửi cho Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và cũng được biết là Tổng cục Đường bộ Việt Nam là có là chấp thuận là cho mình được mấy cái cầu.
Nhưng mà hiện đến đây thì dự án vẫn chưa được triển khai.
Cũng mong là cấp trên sẽ quan tâm để cho các dự án này là sớm triển khai để phục vụ thiết thực cho bà con.
Nhất là học sinh đi học trong mùa mưa bão.
Những cây cầu đã xuống cấp nhưng hàng ngày người dân vẫn phải lưu thông qua lại.
Nỗi lo, hiểm nguy càng gia tăng khi đang ở vào thời gian mùa mưa bão, diễn biến thất thường của thời tiết.
Mong các cấp chính quyền và các ngành liên quan ở tỉnh Quảng Trị sớm quan tâm đầu tư sửa chữa.
Hoặc làm mới cầu giúp nhân dân yên tâm đi lại.